Thưa quý vị, phải chứng kiến một vụ hỏa hoạn đau lòng từ năm 13 tuổi.
Nỗi ám ảnh đó đã đặt ra cho ông Nguyễn Quang An nhiều trăn trở.
Làm sao để có thể giúp người lính cứu hỏa dập lửa nhanh hơn, dễ dàng hơn?
Chính sự trăn trở đó đã đeo đuổi ông Nguyễn Quang An suốt 38 năm qua.
Để rồi biệt hiệu người ghét lửa đi theo ông với hàng loạt các sáng kiến chế tạo.
Đã được ứng dụng và phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm cháy đó là nó từ ở trên cầu Bùi Quang Nghĩa và cháy dài xuống đến cái khu tôi ở. Khi về tới nhà rồi thì nhà của tôi đang ở là chưa, lửa chưa bắt đến, mà chỉ là nguyên cái dãy ở đường trước là khu nhà bếp là đã cháy tiêu hết rồi. Thì từ đó mình xem lại là những cái phương tiện mà chữa cháy của lực lượng chuyên nghiệp lúc đó là nó như thế nào.
Có cần những cái gì bổ sung thêm.
Thì từ đó mình có cái suy nghĩ mà tôi đeo đẳng theo cái ngành mà thiết bị phòng cháy này được.
Đến nay đã được 38 năm.
Xưởng cơ khí Bửu An, đây là nơi mà suốt gần 4 thập kỷ qua.
Ông An đã ngày đêm gắn bó cùng những nghiên cứu của mình.
Những năm 80 của thế kỷ trước.
Tình hình cháy nổ, nhất là tại các khu dân cư, diễn biến phức tạp.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ được thành lập nhưng phương tiện, thiết bị rất thiếu thốn.
Tính ứng dụng không cao.
Biết được thực trạng đó, ông An đã chế tạo thành công nhiều thiết bị chữa cháy chuyên dụng.
Và trong các chế tạo đó, không thể không nhắc đến sáng kiến xe máy chữa cháy.
Do nhiều căn nhà nằm san sát nhau, sâu trong những con hẻm nhỏ ngoằn ngoèo.
Xe chữa cháy thông thường khó có thể tiếp cận.
Ông An đã cải tạo và thêm một khung sắt nhỏ gọn vào phía sau chiếc xe gắn máy.
Chiếc xe được cải tạo trang bị hai bình bọt, máy bơm vận hành bằng dầu, vòi chữa cháy, túi đựng nước.
Xe có chiều ngang 70 cm, dễ dàng cơ động trong đường hẻm nhỏ 1 m.
Đồng thời với ba bánh ổn định, chiếc xe có thể vận hành ở mọi địa hình.
Tức là 20 phường thì đặt tôi làm ra 20 cái xe mô tô chữa cháy.
Sau đó thì tôi có lắp cho.
Công an quận Bình Tân.
Công an quận 11.
Quận 1, quận 3.
Quận Phú Nhuận.
Thậm chí ở bên Campuchia dẫn nguyên một cái đoàn của thành phố Phnom Penh.
Đến tại xưởng của Bửu An để xem.
Và đặt hai chiếc mang về Phnom Penh.
Người ghét lửa nay đã ở cái tuổi bên kia con dốc.
Sức khỏe không còn thuận lợi để tiếp tục đồng hành cùng công việc sáng chế các sản phẩm phòng cháy chữa cháy nữa.
Nhưng mơ ước góp sức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu người cứu tài sản của ông.
Vẫn đang được tiếp tục kế thừa.
Hy vọng tương lai không xa.
Những sản phẩm phòng cháy chữa cháy.
Sẽ được nhân rộng đi khắp nơi.
Và ứng dụng vào công tác phòng cháy chữa cháy nhiều hơn nữa.
Đúng như mục đích cao đẹp ban đầu của ông An.
Đã ấp ủ suốt bao năm qua.